Nếu chợ phiên Bình Liêu là nơi quy tụ của đồng bào dân tộc toàn huyện.
Thì chợ Đồng Văn thuộc xã Đồng Văn lại là nơi bạn trải nghiệm trọn vẹn cuộc sống của người Giao Thanh Phán.
Phiên chợ được tổ chức vào ngày thứ bảy hàng tuần và lúc nào cũng rực rỡ bởi sắc đỏ của những bộ trang phục truyền thống.
Với nhiều người, chợ Đồng Văn là phiên chợ không thể không ghé thăm.
Bởi tại đây có một món ăn vô cùng đặc biệt.
Đó là món phở xào được làm theo cách riêng của người Dao. Gạo để làm phở thì có gì?
Biệt không hả anh Thành? Gạo để làm nên món phở này ấy thì là phải là gạo bao thai của bà con tự sản xuất, tức là cái gạo mùa vào tầm tháng 10. Cái gạo này ấy thì nó sẽ có cái độ dẻo và độ thơm cho bánh. Bánh phở tráng xong để nguội mới mang đi cắt.
Nếu ăn phở chấm thì vo tròn rồi cắt thành từng miếng.
Còn phở xào thì lại thái sợi.
Điều đặc biệt nhất khi thưởng thức món ăn này chính là.
Điều đặc biệt của cái.
chỉ một loáng chúng tôi đã chọn cho mình đầy đủ các loại thực phẩm để xào phở
Quán chỉ có duy nhất là.
đĩa phở xào thơm lừng đã hoàn thành
mùi thơm của hành tỏi vị tươi ngon của thực phẩm và sự dẻo dai của bánh phở đã làm nên một bữa ăn hoàn hảo

đừng lạc dụng bởi không có bệnh
Của anh Săn, chỉ một loáng chúng tôi đã chọn cho mình đầy đủ các loại thực phẩm để xào phở.
mùi thơm của hành tỏi vịt phẩm đã hoàn thành
điều đặc biệt nhất khi thưởng thức món ăn này chính là
Sự dẻo dai của bánh phở đã làm.

đây là một loại thực phẩm để xào phở